Đối tượng Hờ A Cấu trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa bị bắt quả tang khi đang trồng chăm sóc hàng nghìn cây thuốc phiện trái phép.
Đối tượng đã thực hiện hành vi trồng chăm sóc cây thuốc phiện tại đám nương nằm sâu trong núi.
Toàn bộ diện tích 377 m hai cây thuốc phiện này gồm 3.268 cây đang thời kỳ ra hoa.
Được trồng xen lẫn với nương rau cải tại rừng thuộc khu vực bản Hủy Po, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ.
Sau khi phát hiện việc trồng cây thuốc phiện trái phép, lực lượng chức năng đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành phá nhổ toàn bộ số cây thuốc viện nói trên.